Các triệu chứng sẽ càng ngày càng nặng hơn. Tuy nhiên, bệnh không tiến triển liên tục mà thành các đợt, xen kẽ ở giữa là các khoảng thời gian bệnh ổn định. Thưa quý vị và các bạn, vừa rồi thì quý vị và các bạn cũng đã theo dõi một clip ngắn về các triệu chứng của bệnh viêm cột sống dính khớp.
Và ở giai đoạn đầu thì có thể thấy là những biểu hiện của bệnh thì thường khá lờ mờ và không rõ ràng.
Đấy cũng chính là lý do vì sao nhiều bệnh nhân thường có tâm lý chủ quan và chỉ điều trị khi bệnh đã ở giai đoạn cấp.
Hãy theo dõi những chia sẻ từ chuyên gia của chương trình để hiểu rõ hơn về những biểu hiện của bệnh và cách điều trị của bệnh viêm cột sống dính khớp.
Viêm cột sống dính khớp thì nó mang có tính chất gia đình, có những gia đình mà ba bố con đều bị viêm cột sống dính khớp.
Bố con đều bị viêm cột sống dính khớp.
Và đặc biệt thì viêm cột sống dính khớp thì phần lớn bệnh nhân, khoảng 80% bệnh nhân là gặp ở bệnh nhân nam.
Và nó hơi ác là gặp ở bệnh nhân nam trẻ tuổi.
Các cháu nhỏ viêm khớp tự phát thiếu niên thể viêm cột sống dính khớp là có. Và.
Đặc biệt là nó hay khởi phát, nếu như lúc nhỏ không bị thì nó lại khởi phát ở cái quãng tuổi từ 17, 18 tuổi.
Cho đến 25, 30 tuổi là cái tuổi đẹp nhất, tuổi đang phát triển nhất và tuổi có rất nhiều mơ ước nhất.
Thì nó lại gây bệnh. Cho nên là rất nhiều bệnh nhân khi bị viêm cột sống dính khớp thì họ rất là tiêu cực.
Tiêu cực do bản thân bệnh nó gây tổn thương hệ thống và tiêu cực do bệnh nhân bị mắc cái bệnh.
Mà nó ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống rất là nhiều. Chúng tôi khuyên là nên dành thời
Gian nên đến các cái cơ sở y tế có đầy đủ các cái phương tiện để chẩn đoán, để xem là cái giai đoạn.
Bệnh này cần phải điều trị gì. Chúng tôi cũng có những bệnh nhân mà thấy mình giống bệnh của.
Ông hàng xóm. Thấy ông hàng xóm chữa tốt, mượn luôn cái đơn ý về chữa.
Và họ không muốn đến bệnh viện họ chữa, mà không phải chữa 1 tháng 2 tháng đâu ạ.
Họ làm thử luôn 6 tháng không thấy có hiệu quả.
Và khi họ đến, họ đưa một cái đơn thuốc như thế thì chúng tôi thấy là có đầy đủ các cái tác dụng không mong muốn của điều trị. Vâng, thưa quý vị.
Và các bạn, các chuyên gia cũng khuyến cáo trong việc điều trị đối với bệnh viêm cột sống dính khớp thì các cái bài tập vật lý trị liệu có vai trò rất quan trọng.
Tuy nhiên, những bài tập vật lý trị liệu hay là những bài vận động phù hợp thì phải được tùy biến đối với từng bệnh nhân.
Vật lý trị liệu rất quan trọng, mang lại nhiều lợi ích như giảm đau, tăng sự dẻo dai, cải thiện tầm vận động.
Không nên tự ý thực hiện các bài tập vật lý trị liệu để tránh các chấn thương.
Nếu cảm thấy đau hoặc khó chịu trong quá trình luyện tập, hãy thông báo cho huấn luyện viên hoặc bác sĩ điều trị.
Nhiều người bệnh viêm cột sống dính khớp có thể bị đau và cứng khớp vào buổi sáng.
Do vậy, hãy cân nhắc sắp xếp lịch luyện tập phù hợp hơn trong ngày để làm giảm cứng khớp.
Hiệu quả của phương pháp phụ thuộc vào mức độ nghiêm trọng và thể trạng của người bệnh.
Một số đối tượng có thể cần kéo dài thời gian điều trị để đạt kết quả tốt nhất.
Thưa quý vị và các bạn, đến một độ tuổi nhất định, theo thời gian, ai cũng có thể mắc bệnh viêm cột sống dính khớp.
Lựa chọn cho mình một lối sống khoa học, điều độ với kế hoạch luyện tập, ăn uống, sinh hoạt nghỉ ngơi tốt cho cơ thể.
Chính là cách giúp bạn bảo vệ sức khỏe tốt nhất.
Đến đây thì chương trình cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và đồng hành với chúng tôi trong chương trình Sức khỏe.